Trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN và các hội nghị liên quan đang diễn ra ở Bangkok, Thái Lan.
Ngày hôm nay 17 tháng 11, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã tham dự các cuộc gặp không chính thức giữa các bộ trưởng quốc phòng ASEAN.
Với Bộ trưởng Quốc phòng các nước Nhật Bản, Trung Quốc và Mỹ.
Tại cuộc gặp, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Taro Kono khẳng định.
Nhật Bản ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN trong các cơ chế hợp tác khu vực.
Cam kết giúp ASEAN tăng cường năng lực, nhất là về công nghệ.
Và sẽ tiếp tục thúc đẩy hợp tác trên cơ sở tầm nhìn Viêng Chăn đã được nâng cấp.
Các bộ trưởng quốc phòng ASEAN mong muốn Nhật Bản tiếp tục đóng góp.
Vào tăng cường hòa bình, ổn định an ninh tại khu vực.
bộ trưởng quốc phòng trung quốc nguyễn phượng hoàng khẳng định
Trung Quốc coi trọng hợp tác với ASEAN, cho rằng hợp tác quốc phòng ASEAN Trung Quốc đang ngày càng phát triển.
Các bộ trưởng quốc phòng ASEAN ủng hộ những đề xuất của Trung Quốc.
Hoan nghênh tiến trình đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC đạt một số kết quả tích cực.
Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Mark Esper tái khẳng định cam kết của Hoa Kỳ.
Về Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và rộng mở.
Trên cơ sở tôn trọng độc lập chủ quyền các quốc gia dù lớn hay nhỏ và tôn trọng luật pháp quốc tế.
Các bộ trưởng quốc phòng ASEAN hoan nghênh việc Hoa Kỳ tham gia tích cực.
Vào các cơ chế hợp tác do ASEAN dẫn dắt, đánh giá cao việc lực lượng hải quân các nước ASEAN và Hoa Kỳ.
Đã tổ chức thành công diễn tập hàng hải ASEAN Hoa Kỳ.
Bên lề hội nghị, trong cuộc gặp song phương với Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Bộ trưởng Quốc phòng của nước Australia, Brunei, New Zealand và Hàn Quốc.
Đều đánh giá cao vai trò của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Đồng thời khẳng định ủng hộ Bộ Quốc phòng Việt Nam tổ chức thành công hoạt động quân sự.
Quốc phòng trong năm Việt Nam đảm nhiệm chức Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Minh Đức, phóng viên truyền hình dân đưa tin tại trung tâm hội nghị tại Bangkok, Thái Lan.